Tại Bộ Quốc phòng đã diễn ra lễ trao giải thưởng Hồ Chí Minh, giải thưởng nhà nước về khoa học công nghệ đợt 5.
Đồng chí Trần Đại Quang, Chủ tịch nước đã đến dự.
Giải thưởng Hồ Chí Minh và Giải thưởng Nhà nước về khoa học và công nghệ là những giải thưởng cao quý nhất trong lĩnh vực khoa học và công nghệ của Đảng và Nhà nước.
Được xét tặng cho các công trình, cụm công trình xuất sắc, có giá trị cao về khoa học và công nghệ, có tác động lớn và lâu dài trong đời sống nhân dân.
Góp phần quan trọng và thiết thực phục vụ sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh và sự nghiệp phát triển khoa học và công nghệ đất nước.
Được biết, 9 công trình, cụm công trình đạt giải thưởng Hồ Chí Minh và 7 giải thưởng nhà nước lần này đã được xem xét thông qua hệ thống tiêu chí đánh giá minh bạch.
Chặt chẽ, khoa học trên nhiều phương diện, cả về giá trị khoa học công nghệ và giá trị thực tiễn, hiệu quả kinh tế xã hội.
Việc công nhận các công trình đạt giải thưởng là sự khích lệ, cổ vũ kịp thời và thể hiện sự quan tâm sâu sắc của Đảng, Nhà nước đối với toàn ngành khoa học và công nghệ.
Là động lực thúc đẩy những người làm khoa học tiếp tục nỗ lực, sáng tạo để có các công trình xuất sắc với tính ứng dụng cao.
Mang lại hiệu quả kinh tế xã hội rộng lớn, đóng góp cho thành công của công cuộc hội nhập của đất nước.